Từ lúc đưa vào sử dụng đến nay thì đã có gần 50 năm, cầu Cẩm Lý nằm trên địa bàn huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Hàng ngày phải oằn mình gánh chịu hàng nghìn lượt xe trọng tải lớn chạy qua.
Và hiểm họa thì luôn tiềm ẩn, nhưng việc duy tu và sửa chữa cây cầu thì lại được thực hiện một cách chắp vá và nhỏ giọt.
Tuyến quốc lộ 37 là tuyến giao thông có mặt đường hẹp nhưng thường xuyên có xe tải hạng nặng.
Xe container di chuyển từ Quảng Ninh, Hải Phòng, Hải Dương chạy qua Bắc Giang để đi Lạng Sơn.
Lên cửa khẩu Hữu Nghị. Vì vậy lượng xe container qua cây cầu này rất đông.
Gây ra tình trạng ùn tắc kéo dài và tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.

Tất cả các phương tiện khi mà chở hàng hóa chạy qua cây cầu này chỉ được giới hạn là mức 9 tấn.
Thế nhưng việc có rất nhiều các xe tải trọng lớn hơn 9 tấn chạy qua cây cầu này thì không biết rằng tuổi thọ hay là sức chịu đựng của cây cầu sẽ đi đến đâu.
Cầu Cẩm Lý đã nằm trong danh mục được chính phủ phê duyệt đầu tư khẩn cấp để cầu đường bộ tách khỏi cầu đường sắt.
Tuy nhiên, trong kế hoạch đầu tư công trung hạn chưa có nguồn vốn để bố trí xây dựng cầu Cẩm Lý.
Thì vẫn chưa có cái kế hoạch đầu tư đối với cây cầu này.
Nghĩa là kể cả cái kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 16 20 đối với cây cầu này cũng không có.
Thế và mặc dù cây cầu này nó có trong danh mục đầu tư khẩn cấp, cầu đường bộ tách khỏi cầu đường sắt.
Tuy nhiên hiện nay vẫn chưa được bố trí nguồn vốn đầu tư.
Và hàng năm thì trước cái tình trạng lưu lượng phương tiện giao thông lớn và cái nhu cầu đi lại an toàn của nhân dân.
Thì năm nào tỉnh Bắc Giang cũng có những cái kiến nghị đề nghị với Bộ Giao thông.
Để quan tâm xây dựng cái cầu này tách khỏi cầu đường sắt.
Tuy nhiên đến hiện nay thì vẫn chưa có kế hoạch đầu tư.
Hiện nguồn vốn để đầu tư xây dựng cầu Cẩm Lý vẫn chưa được bố trí.
Trong khi chờ câu trả lời từ cơ quan chức năng thì người dân sẽ còn tiếp tục phải đối mặt với những bất cập hiểm họa khôn lường.